Trước đây chúng ta vẫn thường nói Hà Nội có 4 mùa xuân, hạ, thu và đông.
Nay một khái niệm mới đã xuất hiện, đó là mùa không ô nhiễm và mùa ô nhiễm không khí.
Theo thống kê của mạng lưới chất lượng không khí PAM Air.
Trong hơn một tháng qua, chưa ngày nào chất lượng không khí ở Hà Nội đạt mức tốt.
Tất cả các ngày đều từ trung bình trở lên, trong đó các ngày mức ô nhiễm ở mức kém và xấu chiếm đa số.
Nguyên nhân ô nhiễm không khí gia tăng theo mùa như vậy là bởi có sự tác động của thời tiết.
Kết quả nghiên cứu ban đầu của Ngân hàng Thế giới WB.
Hiện nồng độ bụi mịn ở Hà Nội rất là cao, cao hơn rất nhiều so với tiêu chuẩn Việt Nam và Tổ chức Y tế Thế giới.